Chỉ vì mâu thuẫn trong khi tham gia giao thông, bốn đối tượng đã chặn xe container để đuổi đánh tài xế, gây ách tắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam bốn đối tượng Phạm Văn Sơn, Trương Văn Minh, Nguyễn Thành Long và Nguyễn Đình Nam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 2 tại quốc lộ 5A thuộc địa phận phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Xe ô tô container do Đỗ Văn Tuấn ở Hải Dương điều khiển xảy ra mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông.
Với xe ô tô do Phạm Văn Sơn điều khiển chở theo ba đối tượng trên.
Sơn điều khiển xe đuổi theo container và chặn đầu xe.
Sau đó hai bên xảy ra cãi vã rằng co rồi dùng tuyếp sắt, bàn cào, gậy gỗ, gậy tre, điếu cày đánh đuổi nhau.
Gây ách tắc giao thông trên đoạn đường quốc lộ 5A hướng đi Hà Nội Hải Dương.